Không chỉ phát huy vai trò sung kích, năng động và sáng tạo của tuổi trẻ trong việc xây dựng đơn vị ngày càng vững mạnh.
Tuổi trẻ ngành điện Gia Lai còn triển khai nhiều hoạt động tình nguyện ý nghĩa, thể hiện trách nhiệm đối với cộng đồng.
Nhất là chăm sóc trẻ em mồ côi, các hộ nghèo là người dân tộc thiểu số tại vùng biên giới Campuchia.
Tại Trung tâm Bảo trợ và Xã hội Tổng hợp Gia Lai, ngay từ sáng sớm, các đoàn viên thanh niên của đoàn cơ sở công ty điện lực.
Đã có mặt để chuẩn bị những phần quà ý nghĩa trao tặng cho trẻ em mồ côi.
Những nhu yếu phẩm, đồ dùng sinh hoạt đã được trao tận tay các em, giáo viên nơi đây và các gia đình có hoàn cảnh khó khăn vươn lên thoát nghèo với tổng giá trị khoảng 40 triệu đồng.
Những năm gần đây, chi đoàn của đoàn điện lực cơ sở của tỉnh Gia Lai cũng đã đến.
Và những đường dây hư hỏng cho trung tâm.
Giảm bớt phần nào khó khăn cho trung tâm trong những cái công việc. Đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai gồm 17 chi đoàn trực thuộc với 456 đoàn viên.
Trong năm 2019, đoàn cơ sở thực hiện 11 công trình thắp sáng đường quê tại 4 xã vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh.
Với tổng kinh phí 80 triệu đồng, phục vụ hàng ngàn hộ dân nghèo sinh sống, thăm hỏi tặng quà các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Thanh niên công ty điện lực Gia Lai đưa hình ảnh ngành điện trở nên thân thuộc và gần gũi hơn với người dân trên địa bàn.